Xung quanh chuyện nhiều khoản thu phí bất hợp lý tại bến xe thành phố Cần Thơ của công ty cổ phần bến xe tàu Cần Thơ.
Mà báo chí đề cập trong thời gian qua. Mặc dù Sở Tài chính Cần Thơ đã có thông cáo báo chí.
Nhưng nội dung trả lời vẫn chưa làm sáng tỏ chi tiết các khoản chi phí tại bến xe này.
Đặc biệt vẫn còn chưa đúng với các quy định của Bộ Tài chính, khiến cho các doanh nghiệp vận tải không tâm phục khẩu phục.
Sau hàng loạt kiến nghị của các doanh nghiệp vận tải, các cơ quan ban ngành của thành phố Cần Thơ.
Đã đồng thuận giải quyết một sự việc bất hợp lý là hủy bỏ truy thu giá dịch vụ xe ra vào bến.
Cho các nút tài không hoạt động trong ngày, nhưng lại chưa làm rõ các loại giá dịch vụ tại bến xe này.
Mặc dù trước đó Bộ Tài chính đã yêu cầu không tính vào giá các khoản chi phí đã tính vào giá dịch vụ khác.
Nhưng Sở Tài chính Cần Thơ đã không rà soát nhiều loại giá dịch vụ do công ty cổ phần bến xe tàu Cần Thơ.
Tự xây dựng và kê khai, trong khi các khoản chi phí cấu thành trong giá dịch vụ này đã trùng lập.
Với chi phí cấu thành trong giá dịch vụ xe ra vào bến đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ ban hành trước đó.
Mặc dù khẳng định công ty cổ phần bến xe tàu Cần Thơ thu phí các dịch vụ là đúng.
Nhưng Sở Tài chính Cần Thơ lại quên mất một chi tiết là toàn bộ chi phí kinh doanh tại bến xe này.
Đã được chính sở thẩm định là hơn 22 tỷ 600 triệu đồng một năm, đã bao gồm lợi nhuận 10%.
Trong khi chỉ riêng chi nhánh công ty Phương Trang Cần Thơ trong năm 2019 đã nộp hơn 22 tỷ 400 triệu đồng.
Chưa kể hàng chục đơn vị vận tải khác đang hoạt động tại đây.
Điều đó chứng tỏ bến xe đã thu được lợi nhuận khổng lồ, được hỗ trợ từ các loại giá dịch vụ xe ra vào bến.
Vậy liệu Sở Tài chính Cần Thơ có kiểm soát được không?